các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Văn Phạm thì đặt ra bài toán về chi phí ăn học và câu chuyện nhân tình thế thái. Nuôi con nuôi học suốt 5 năm, theo bạn học trường quốc tế hết bao nhiêu tiền? Một năm học trường quốc tế không dưới 100 triệu, đó chỉ là học phí thôi nha. Cha mẹ nuôi con không tính toán, con chưa nuôi được cha mẹ ngày nào mà tính toán từng đồng. Độc giả Bối chia sẻ, người cho cần câu cá và hướng dẫn cách câu cá quý hơn người mang tặng cho mình con. Người không có tầm nhìn rộng thì chỉ biết cái được trước mắt mà không biết cái được của tương lai. 5 năm trước, Phi Nhung nhận nuôi Cường khi anh là cậu bé 13 tuổi, mới bước qua vòng 1 của sân chơi âm nhạc Việt Nam Idol Kids.
Hồ Văn Cường đoạt quán quân, tiền thưởng sau khi trừ thuế còn 180 triệu đồng.
Theo người quản lý, chị Võ Ngọc Thu, mẹ ca sĩ, mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng và giữ đến nay.
Sau đó Hồ Văn Cường cùng cha mẹ rời quê nhà Tiền Giang lên Sài Gòn định cư, sống chung nhà Phi Nhung.
Anh được giọng ca Bông Điên Điển góp phần nuôi dạy, cho ăn học.
Phát triển năng khiếu, tìm chỗ đi hát.
Diễm Phạm nói, cô ấy chưa từng biết thù lao của Hồ Văn Cường cũng như của cô ấy trong từng show diễn vì giao hết cho tôi quản lý.
Khi Phi Nhung nằm viện điều trị COVID-19, đến lúc qua đời ở tuổi 51 vào ngày 28 tháng 9.
Bên cạnh lo lắng tình hình sức khỏe của nữ ca sĩ, nhiều khán giả quan tâm hoàn cảnh của các con nuôi của chị, nhất là trường hợp Hồ Văn Cường.
Hồi tháng 6, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn trò chuyện giữa Hồ Văn Cường và một người lạ về quan hệ của anh với mẹ nuôi.
Nội dung xoay quanh việc anh muốn tách khỏi Phi Nhung.
Nhiều khán giả thắc mắc về số tiền thưởng đoạt quán quân Việt Nam Idol 2016 cũng như thù lao đi hát của anh nhiều năm qua.
Sau đó Hồ Văn Cường lên tiếng cho biết mâu thuẫn đã được giải quyết.
Chưa rõ Hồ Văn Cường quyết định xử lý ra sao về mối quan hệ với người mẹ quá cố.
Thay vì lên tiếng giải thích một cách rạch ròi, nam ca sĩ chọn cách im lặng khiến cộng đồng mạng không khỏi bức xúc.

Câu hỏi này cũng được nhiều khán giả đề cập.
Đồng loạt đưa ý kiến như: Hồ Văn Cường đã 18 tuổi, chịu trách nhiệm trước hành động và lời nói của mình.
Vậy mà vẫn im lặng để cho dân mạng mắng mỏ Phi Nhung.
Cậu Cường đâu? Sao không lên tiếng cho rõ sáng tỏ ngọn ngành?
Chịu ơn Phi Nhung mà sao giữ im lặng như là vô can vậy?
Trong khi đó, độc giả Nguyễn Đức Vinh nhắc nhở Hồ Văn Cường.
Con có thể không lên tiếng, nhưng lựa chọn là quyền lợi và nghĩa vụ của người đủ tuổi công dân.
Nếu con chọn hiện tại, con sẽ phải làm lại từ đầu cho tương lai.
Nếu con chọn tương lai, con sẽ có rất nhiều di sản của mẹ Phi Nhung mà không tiền nào mua nổi.
Bạn Tao Đoan thì nhắn nhủ.
Không biết ơn người nuôi dưỡng mình thì không xứng đáng được tôn trọng.
Trong khi đó, độc giả Lê Việt Cường nhắc lại.
Nghĩa tử là nghĩa tận, mọi người quên hết rồi sao?
Nếu có tấm lòng bao dung, chính nghĩa, thương người.
Hãy yêu thương quan tâm đến cha mẹ, con cái và những người thân yêu của mình.
Thay vì dành thời gian và năng lượng để tranh cãi những việc không liên quan.

Trước làn sóng dư luận xã hội, cuối cùng Hồ Văn Cường đã chính thức lên tiếng giải thích lý do.
Khiến anh giữ im lặng trong suốt thời gian qua và gửi lời tâm sự cuối cùng về người mẹ quá cố.
Ngày hôm nay, con đã nhận được tiền cát xê 5 năm qua, con mong mọi lùm xùm sẽ chấm dứt ở đây.
Mẹ Nhung đã đi, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều.
Và con chưa từng phủ nhận công ơn mẹ bao nhiêu năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới.
Con cũng có những điều dang dở chưa kịp nói với mẹ.
Con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con.
Mọi chuyện đã được giải quyết, con mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này.
Để những chuyện buồn sẽ qua đi và mong mẹ có thể an nghỉ nơi xa.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa.
Thời gian sắp tới con sẽ tập trung vào việc học.
Và con sẽ học hỏi và trau dồi nhiều hơn đam mê của con.
Và điều con mong muốn ở bản thân con là sẽ phải tự lập.
Và cố gắng nhiều hơn, nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng lại.
Ca sĩ Phi Nhung qua đời để lại nỗi mất mát lớn trong lòng người hâm mộ.
Cùng với đó là những mâu thuẫn nội bộ gia đình.
Sau khi con trai cô là Hồ Văn Cường quyết định dứt áo rời công ty.
Số tiền cát xê là công sức Hồ Văn Cường xứng đáng được nhận.
Nhưng đã đến lúc nam ca sĩ lên tiếng xóa bỏ những tiếng xấu.
Và trả lại hình ảnh người mẹ hiền dịu, mẹ nuôi quá cố Phi Nhung của mình.
Bạn có bình luận gì về vụ việc trên?
Xin hãy để lại bình luận cho chúng tôi được biết.
Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.